Để đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải ngân kế hoạch 2019.
Ubnd tp Hà Nội đã có văn bản số 5303 chỉ đạo giám đốc, thủ trưởng các đơn vị.
Chủ tịch Ubnd các quận huyện thị xã và các chủ đầu tư dự án.
Sử dụng vốn ngân sách thành phố tập trung triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm.
Cụ thể, thành phố giao Sở Kế hoạch và Đầu tư tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố công bố đường dây nóng.
Tiếp nhận phản ánh, xử lý những vướng mắc trong quá trình triển khai dự án.
Từ khâu hoàn thiện thủ tục đầu tư, thực hiện, phân bố giải ngân.
Và quyết toán các dự án đầu tư công trên địa bàn.
Chủ trì với các đơn vị tăng cường kiểm tra, kiên quyết xử lý các hành vi tiêu cực.
Trong quản lý đầu tư công cấp thành phố như thông thầu, gian lận, cản trở, hối lộ, can thiệp bất hợp pháp.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các đơn vị tập trung thực hiện các nhiệm vụ về tiến độ giải ngân.
Vốn đầu tư công xây dựng cơ bản cấp thành phố và quận, huyện, thị xã.
Đã được Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo.